Tuy nhiên trong giấy khám lại là bệnh viện E.
Người ship này cũng cho biết.
Loại giấy khám sức khỏe này được đặt rất nhiều.
Nhiều đến mức mà shipper.
Không đủ sức để chạy.
Như vậy có thể thấy.
Hình thức mua bán giấy khám sức khỏe qua mạng.
Khá đơn giản.
Chỉ cần lên mạng.
Tìm kiếm các trang quảng cáo về dịch vụ này.
nếu là giấy A3.
Nhận hàng từ ship và thanh toán tiền.
Rất khó để có thể tiếp cận trực tiếp với người bán.
Nếu muốn tiếp cận.
Thì người mua phải làm thế nào?
Câu trả lời.
Sẽ có trong phần tiếp theo của chương trình.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé